Trước đây, nhiều doanh nghiệp đã lựa chọn giải pháp thuê văn phòng để có một chỗ làm việc ổn định.
Mô hình này có đặc điểm là chi phí cao, thường đóng tiền theo quý hoặc theo năm nên gây khó khăn cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ, đặc biệt là các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Trước thực tế đó, các coworking space, không gian làm việc chung đã ra đời và phát triển với tốc độ mạnh mẽ.
Mô hình này được phần đông các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Doanh nghiệp khởi nghiệp lựa chọn bởi những lợi ích mà nó đem lại.
Mở ra các cơ hội kết nối.
Coworking Space là một không gian mở linh hoạt, được lấp kín bởi những người làm việc thuộc đa ngành nghề ở nhiều lĩnh vực khác nhau.
Đây là cơ hội để những người làm việc tại đây mở rộng mối quan hệ và là môi trường thuận lợi để biến những người bạn trở thành khách hàng, đối tác hay nhà đầu tư.
Chi tiêu văn phòng ít hơn.
Không gian làm việc coworking tạo cho các doanh nhân và những người khởi nghiệp trẻ những cơ hội làm việc trong một văn phòng được trang bị đầy đủ mà không phải lo lắng khi thành lập văn phòng riêng.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh doanh.
Thúc đẩy sự hợp tác.
Các không gian coworking giúp các thành viên cộng tác với những người xung quanh để cùng học hỏi và trao đổi những kỹ năng mới.
Chia sẻ nguồn cảm hứng.
Xu hướng phát triển của các
Working Space cũng là khởi nguồn của nhiều ý tưởng khởi nghiệp ra đời dựa trên mô hình kinh tế chia sẻ.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Để tạo ra uy tín. Cái thứ hai là mong muốn thêm nữa là có Space có thể hỗ trợ giúp đỡ và tham gia cùng với Space Now.
Để xây dựng nên một cái mạng lưới coworking space, thứ nhất là giúp đỡ khách hàng, thứ hai để cho mô hình nhân rộng.
Mọi người cùng biết đến. Và thứ ba sẽ là xây dựng cùng một cái hệ sinh thái, và trong đó thì các co space.
Sẽ liên kết làm việc cùng với nhau và các khách hàng có thể hưởng được những giá trị gia tăng tại mỗi bên như vậy.
Bên cạnh đó, công nghệ cũng là một yếu tố khiến các sáng lập viên của SpaceNow phải trăn trở.
Bởi các em đều xuất phát từ các chuyên ngành về kinh tế.
Khó khăn thứ nhất là do kinh nghiệm của tôi vẫn còn ít. Khó khăn thứ hai về mặt công nghệ thì công nghệ hiện tại luôn luôn đổi mới.
Cho nên là tôi phải tìm tòi và học hỏi khá nhiều. Bên cạnh đó, tôi còn vướng cả lịch học.

Khởi nghiệp có những lúc chán nản, có những khi muốn bỏ cuộc. Hơn nữa, những sinh viên như An, như Kiên.
Còn phải cân bằng giữa việc học và việc phát triển dự án. Thế nhưng tinh thần khởi nghiệp, ý chí kiên cường.
Đã giúp cho các thành viên của SpaceNow vượt qua mọi rào cản để có được những thành công đầu tiên.
Tuy chưa lớn nhưng thực sự đáng ghi nhận.
Hiện nay khi đưa trải nghiệm trên thị trường thì khách hàng thứ nhất là những người đơn vị đang.
Có thể lựa chọn bên tôi là bên kết nối một Coinspace thì họ đánh giá khá là cao, vì thứ nhất là sẽ giúp họ.
Tiết kiệm một cái khoản chi phí để đầu tư văn phòng ban đầu. Cái thứ hai sẽ nhanh chóng và thuận lợi hơn.
Và cái chính sách chăm sóc sau đó đó là không chỉ đơn giản cho thuê mà mình sẽ còn hỗ trợ về họ trong suốt.
Quá trình họ thiếu cái gì thì họ có thể liên hệ với mình như giấy tờ pháp lý hay là cái phần.
Về bán hàng, làm sao có thể tăng doanh thu hơn cho họ thì mình sẽ hỗ trợ những cái bên thứ ba có thể giải.
Pháp đưa đến cho họ. Cái thứ tiếp theo đó là cái mức mà đạt được trên thị trường bây giờ thì mong muốn sắp.
Tới thì chúng tôi sẽ đưa thêm nhiều coworking space khác nữa và mời thêm nhiều đỡ vào trên hệ thống của mình. Từ.
Đó sẽ triển khai để khách hàng biết hơn và sử dụng sản phẩm của chúng tôi.
Khởi nghiệp vốn đã nhiều khó khăn, sinh viên khởi nghiệp còn khó khăn hơn rất nhiều.
Chính vì vậy, sự hỗ trợ, giúp đỡ của nhà trường luôn đóng một vai trò hết sức quan trọng trong hành.
Trình khởi nghiệp của các thành viên SpaceNow luôn luôn được tạo điều kiện từ phía trường Học viện.
Tài chính, ngôi trường mà các bạn đang theo học. Những năm gần đây, với cái tinh thần quốc gia.
Khởi nghiệp, Học viện Tài chính cũng luôn quan tâm tạo điều kiện thuận lợi nhất trong cái phạm vi.
Có thể để khuyến khích, động viên sinh viên của Học viện Tài chính tham gia cái tinh thần khởi nghiệp này. Và.
Để thực hiện hỗ trợ cho các em thì học viện cũng đã quan tâm tạo điều kiện cho các em, giới thiệu cho các.
Em những cái trung tâm ươm tạo doanh nghiệp, giới thiệu cho các em biết những cái thủ tục.
Những cái quy trình để thành lập một doanh nghiệp. Và để làm được việc đấy thì học viện cũng đã kết.
Nối, tạo ra những hoạt động kết nối giữa học sinh, sinh viên với các doanh nghiệp.
Với các cái hội mà hỗ trợ trong 3 năm gần đây, học viện cũng luôn tạo ra một cái môi trường.
Để các em có thể làm quen với cái khởi nghiệp và khuyến khích cái tinh thần khởi nghiệp ấy.
Qua các cái cuộc thi về cái khởi nghiệp, cái tinh thần khởi nghiệp, ý tưởng khởi nghiệp để lựa.
Chọn ra những cái ý tưởng hay, những cái dự án tốt để giới thiệu với các cái trung tâm, các cái tổ chức.
Giúp đỡ các em trong cái tinh thần này. Là dự án khởi nghiệp bước ra từ một cuộc thi, là một.
Điều may mắn nhưng cũng là áp lực đối với các bạn trẻ. Thế nhưng đối với SpaceNow, từng bước đi của
Dự án luôn luôn có sự đồng hành và sát sao của các thầy cô giáo, những người hiểu các em nhất. Các.
Thầy cô tạo điều kiện để nhóm dự án trình bày ý tưởng, tận tình hướng dẫn, đưa ra những lời khuyên.
Cho nhóm trong quá trình xây dựng và phát triển dự án. Trong quá trình triển khai cái dự án thì.
Ngoài cái việc là bản thân các bạn ấy phải liên hệ với học hỏi rất nhiều về mảng công nghệ, đồng thời.
Cũng hoàn thiện bản thân rất nhiều cũng như là các cái kỹ năng để phục vụ hoạt động kinh doanh.
Rồi là hoàn thiện về các cái kỹ năng quản trị để triển khai dự án. Do vậy là cái có thể ghi nhận.
Có thể đánh giá là cái nỗ lực của các bạn trong thời gian qua là vượt bậc ngay từ khi các bạn ấy định.
Ký tưởng chúng tôi đã có những đồng chí cán bộ giảng viên trẻ đồng hành theo suốt các bạn ấy trong quá trình.
Tổ chức cái triển khai cuộc thi, đồng hành với các bạn trong việc triển khai cái ý tưởng đó từ một cái.
Tưởng ban đầu đến khi nó manh nha thành một cái sản phẩm hoàn thiện và sau đó là kết nối với các.
Tổ chức bên ngoài để đưa ra được một cái sản phẩm cung ứng được ra thị trường. Bên cạnh sự hỗ trợ từ.
Phía nhà trường, SpaceNow còn được Trung tâm Ươm tạo khởi nghiệp sông Hàn lựa chọn.
Là một trong những dự án có cơ hội được ươm tạo trong thời gian hơn 4 tháng với những hoạt động thiết thực.
Đầu tiên là các bạn phải được học, rồi là đào tạo. Đào tạo ở đây là chúng tôi đào tạo cho họ cái văn.
Hóa khởi nghiệp, cái tinh thần doanh nhân khởi nghiệp thì nó phải đi như thế nào, cách thức như.
Thế nào, ví dụ như khởi nghiệp là có gì làm nấy chứ không phải vay mượn, không phải là dùng vốn mà là.
Phải dùng trí tuệ, phải dùng công nghệ nhiều hơn để mình phát triển cái dự án của mình, rồi khởi nghiệp.
Thì cần mạng lưới, cần sự hỗ trợ rất là nhiều các thành phần thành tố trong cái hệ sinh thái. Mặt khác.
Thì chúng tôi tổ chức đào tạo cho các bạn những cái công cụ thông minh, ví dụ như là design thinking.
Hay là Business Model Canvas hay là MBV, rồi cái kỹ năng gọi là nghiên cứu thị trường, kỹ năng để mà khảo.
Sát cái giá trị thị trường như thế nào để các bạn có thể đo lường, để các bạn có thể thử nghiệm sản.
Phẩm. Ngoài cái đào tạo ra thì cái giá trị tư vấn cực kỳ quan trọng. Tư vấn thì chúng tôi chọn những.
Chuyên gia chất lượng, những chuyên gia mà đã đồng hành chúng tôi.
Thấu cảm được cái cách thức mà chúng tôi ươm tạo, họ đã được đào tạo bởi những chuyên gia quốc tế.
Bên cạnh đó thì chúng tôi hỗ trợ cho họ kết nối thị trường, giúp cho họ tham gia các sự kiện để kết nối.
Những cái quỹ đầu tư, những cái tập đoàn để hỗ trợ về mặt thị trường, hỗ trợ đối tác, hỗ trợ về việc.
Các cái dịch vụ với nhau liên kết trong cái mạng lưới các startup và chúng tôi kết nối với đầu tư.
Tư vấn cho họ hoàn thiện hết từ cái khâu mà mô hình kinh doanh cho tới sản phẩm thử nghiệm.
Cho tới thương mại hóa, cho tới.
Gọi vốn đầu tư cũng như là mở rộng thị trường.
Nghĩ vườn ươm sông Hàn là một nơi thật sự đáng và để các bạn đưa startup hỗ trợ, không chỉ đơn giản là bạn đó.
Những khóa học tôi nghĩ rằng đó là những buổi thực tế rất là cao, vì nội dung khóa học đấy chiếm rất là ít thôi.
Mà chủ yếu là các chuyên gia, các mentor, là những người điều hành những công ty và những người đã có kinh nghiệm rồi.
Thì họ sẽ tư vấn trực tiếp dự án, làm sao để có thể dự án có thể đi đúng hướng và làm sao để kết nối đúng các bên.
Tiếp tục là đến tháng 10 thì dự án có thể kết thúc khóa học ở bên sông Hàn.
Thì chúng tôi mong muốn là hoàn thiện xong sản phẩm mình để gọi vốn và đưa sản phẩm đến với các nhà đầu tư.
Với những người quan tâm thì có thể hỗ trợ cùng với SpaceNow để đưa dự án trở thành một cái công ty đúng nghĩa của nó để phát triển nhanh và xa.
Để dự án được hoàn thiện và đưa ra thị trường sản phẩm hoàn hảo nhất, còn rất nhiều việc phải làm và nhiều khó khăn phải đối mặt.
Với bản thân tôi cũng như đội ngũ của mình thì chúng tôi mong muốn rằng Space Now nó không đơn giản chỉ dành có space trên Hà Nội.
Chúng tôi sẽ triển khai nhanh ở cả Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh, nơi các co-space khác cũng đang phát triển rất là mạnh.
Thứ hai là cái phần người dân cũng đã biết đến cái mô hình này rồi và đang có nhu cầu mong muốn sử dụng nó.
Từ đó dần hoàn thiện nhanh của mình và có thể ở Việt Nam khi nhắc tới co-working space khác thì mọi người sẽ nhớ rằng đã có Space Now.
SpaceNow vẫn đang bước những bước đi đầu tiên của hành.
Trình khởi nghiệp và vẫn còn đó những khó khăn, những nguy cơ phải đối mặt.
Luôn nghiên cứu, tìm tòi, học hỏi, không ngừng nỗ lực và phấn đấu.
Hy vọng rằng trong tương lai, SpaceNow sẽ gặt hái được nhiều thành công, đem lại nhiều giá trị.